Cuộc chiến phòng chống dịch COVID-19 dẫu không có bom đạn nhưng lại không kém phần khốc liệt, không loại trừ một quốc gia nào và không loại trừ riêng một ai.
Chỉ trong một thời gian ngắn, ông đã đem tới cho khán giả và những người yêu nhạc một ca khúc có tựa đề Corona ở nhà, góp phần khích lệ tinh thần tự giác phòng chống dịch của người dân trên khắp mọi miền Tổ quốc.